Thưa quý vị, những ngày qua trên các báo điện tử, mạng xã hội đã đăng tải bài viết.
Nỗi lòng doanh nhân Quảng Nam về thăm quê hương sao cho tôi ăn khế đắng.
Của tác giả Lê Hùng, tên thật là Lê Xuân Hùng, trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Về chính câu chuyện của mình bị lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Xử phạt về lỗi vi phạm giao thông.
Trước sự việc trên, công an huyện Núi Thành đã vào cuộc làm rõ.
Theo đó, ô tô mang biển kiểm soát 29K 4148 do ông Lê Xuân Hùng điều khiển có lỗi vi phạm.
Là dừng xe tại nơi đường bộ giao nhau tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Hồ Xuân Hương.
Tổ tuần tra đã yêu cầu ông đưa xe đến vị trí khác nhưng ông Hùng không chấp hành.
Tổ tuần tra đã đến thông báo lỗi vi phạm và yêu cầu lái xe xuất trình giấy tờ để kiểm tra.
Tuy nhiên, ông Hùng không xuất trình giấy tờ, bất hợp tác với lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính với các lỗi dừng xe không đúng nơi quy định.
Không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật về bảo vệ môi trường.
Không có giấy phép lái xe và tạm giữ phương tiện.
Như vậy, việc ông Hùng có những lời bịa đặt vu khống lực lượng cảnh sát giao thông.